Thưa quý vị và các bạn, câu thành ngữ buôn gian bán lận được sử dụng để chỉ một hiện tượng trong kinh doanh.
Đó là hiện tượng lừa dối người mua, người tiêu dùng để trục lợi.
Khi thị trường còn chưa phát triển, chủ yếu là chợ tạm, chợ cóc.
Thì những hành vi gian dối như là cân điêu, cân thiếu đã luôn bị lên án.
Để đối phó với hiện tượng này thì nhiều người chọn cách ứng xử là tẩy chay những cửa hàng.
Những người bán hàng cố tình cân thiếu.
Tuy nhiên thì giờ đây khi thị trường văn minh hơn, những hiện tượng trục lợi như thế này thậm chí không những giảm.
Không chỉ những hiện tượng như thế này thậm chí không giảm mà còn xuất hiện ngày một nhiều hơn.
Và không có mấy người tiêu dùng chọn cách ứng xử theo kiểu truyền thống nữa.
Và trong mục tiêu điểm kinh tế cuối tuần ngày hôm nay.
Chúng tôi sẽ bàn về câu chuyện hàng đóng gói sẵn thiếu trọng lượng và cách hành xử của người tiêu dùng.
Với những sản phẩm đóng gói sẵn như thế này, không mấy ai thắc mắc về trọng lượng.
Lý do được đưa ra rất đơn giản.
Mà kể cả có nghi ngờ trọng lượng sản phẩm ít hơn thực tế.
Cũng không mấy ai tìm cách để thắc mắc.
Cùng lắm chỉ là phàn nàn với chủ cửa hàng.
Bởi vì thường những sản phẩm này.
Giá trị quá nhỏ để người mua vất vả chứng minh rằng nhà sản xuất đã cố tình đóng thiếu trọng lượng.
sản phẩm đấy trọng lượng nó nhiều quá thì mình có thể quan tâm
Đấy, nếu mà thường thường mình mua chỗ hay quen thì mình có thể nói.
Nhưng mà chỗ mình không quen biết, mình mua một hai lần thì mình cũng không quan tâm đến vấn đề đấy.
Phần mà hàng đóng gói sẵn ấy, nó thiếu hụt ấy, về mặt khối lượng ấy, thì nó không nhiều.
Ví dụ một cân đường nó thiếu một chút, một gói mì chính nó thiếu một chút.
Thành ra là hầu hết người tiêu dùng cũng không quan tâm.
Thế thứ hai là cũng có trường hợp mà biết thiệt hại đấy.
Nhưng mà để đòi được cái quyền lợi thì nó gian truân lắm.
Từ tâm lý và cách hành động như vậy của người mua.
Một số nhà sản xuất thiếu lương tâm đã thực hiện hành vi gian dối, trục lợi bất chính.
Tích tiểu thành đại, nhà sản xuất móc túi mỗi người tiêu dùng một ít.
Nhưng tổng cộng lại sẽ là con số lãi giật mình.
Giả sử phép tính, với một gói bánh 200 gram, khi hao hụt 5% thì người tiêu dùng mất 1.000 đồng.
Sản lượng của một công ty lên đến 500 tấn một tháng, thì như vậy doanh nghiệp đã lãi đến hàng tỷ đồng.
Chỉ với mỗi một gói bánh như thế này, nhà sản xuất đã ăn gian của khách hàng đến 60 gram trọng lượng so với trọng lượng ghi trên bao bì.
Và như vậy, người tiêu dùng đã phải bỏ tiền ra mua 5 gói bánh nhưng chỉ thu về được có.
3,5 gói. Trên thị trường đang có.

Và chắc chắn không có cơ quan nào có thể thanh tra, kiểm tra hết số lượng hàng đóng gói sẵn này.
Người mua thì ngại lên tiếng, dù có biết chắc 10-10 mình bị lừa dối.
Thưa quý vị và các bạn, để tìm hiểu rõ hơn tình trạng vi phạm trong lĩnh vực hàng đóng gói sẵn.
Cũng như các biện pháp quản lý của cơ quan nhà nước trong lĩnh vực này.
Chúng tôi đã tìm đến ông Trần Minh Dũng, Chánh thanh tra Bộ Khoa học và Công nghệ.
Xin cảm ơn ông Dũng đã nhận lời mời trả lời phỏng vấn truyền hình Công an Nhân dân ngày hôm nay.
Thưa ông, trước hết xin được hỏi ông, vừa rồi thì Bộ Khoa học và Công nghệ đã công bố kết quả thanh tra trên diện rộng về sản phẩm đóng gói sẵn.
Và trong đó thì có 265 cơ sở kinh doanh vi phạm, chiếm 20% trong tổng số các cơ sở được thanh tra. Vậy con số này cho thấy điều gì thưa ông?
Cái số liệu đó thì cũng phản ánh, cũng là cái bước đầu phản ánh như thế tôi nghĩ là rất là trung thực.
Với cái tổng quan trên toàn quốc vừa qua thì với cái sự kiểm tra khoảng 1.283 cơ sở.
Thì đã phát hiện là 260 cơ sở, 65 cơ sở, thì như vậy thì cũng tỷ lệ 20%.
Cái tỷ lệ đấy cũng là phản ảnh được đúng thực trạng mà hiện nay các cơ sở đang vi phạm trên thực tiễn.
Mà qua cả cái số liệu mà các sở đã tiến hành mà khi chúng tôi tổng hợp cho đến cái số hiệu phản ánh trên toàn quốc.
Thì nó cũng là phản ánh đúng cái thực trạng mà cái cơ sở hiện nay đang vi phạm.
Vâng thưa ông, thực tế thì qua khảo sát nhỏ của phóng viên chúng tôi thì cũng thấy một số vi phạm như ông vừa nói.
Vậy thì với những cái hành vi như thế này thì người tiêu dùng có được phép khiếu kiện hay không và người tiêu dùng phải tìm đến đâu để khiếu kiện thưa ông?
Ở đây thực sự mà nói thì chúng ta thì hoàn toàn là có quyền phát hiện ra vấn đề và đề xuất với cơ quan quản lý.
Thì để cơ quan quản lý kiểm tra một cách tổng thể, kể cả từ sản xuất cho đến cái việc là kinh doanh.
Thì nó sẽ đi ra tìm được là cái lô hàng đấy là anh đã bao nhiêu sản phẩm anh đưa ra và cái vi phạm của ấy thì nó sẽ nhân lên giá trị bao nhiêu.
Thì mới xác định được cái giá trị mà người ta vi phạm.
Thì nó sẽ thuận lợi hơn.
Còn bình thường thì theo pháp luật về bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng thì đều có thể là liên quan đến hội bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng.
Thì anh có thể là đưa những thông tin và những khiếu nại đến đấy để hội bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng họ giúp cho ta.
Tức là liên lạc được với các cái cơ quan quản lý và cũng như là đối với nhà sản xuất để có thể là đưa ra những cái khiếu nại của mình cho phù hợp.
Vâng, tiếp theo đợt thanh tra này thì cơ quan quản lý nhà nước sẽ tiến hành công tác thanh tra như thế nào với hàng đóng gói sẵn?
Và có một điều chúng tôi thắc mắc là trên thị trường có hàng trăm loại hàng đóng gói sẵn thì chúng ta sẽ thanh tra như nào cho hết ạ?
Chúng tôi sẽ tiến hành tổng kết, đánh giá những cái được và những cái chưa được của cái đợt thanh tra này, những kết quả đạt được ra sao, những cái tình hình vi phạm như thế nào.
Để như thế để mà đặt ra những cái bài toán cho các cơ quan quản lý có những cái biện pháp tiếp theo phải như thế nào.
Bên cạnh đó thì sẽ các địa phương, các cơ quan sẽ đánh giá những cái kết quả của mình mà thì mà có thể biến nó trở thành một cái.
Hoạt động thường xuyên trong hoạt động quản lý.
Thưa ông, chúng tôi được biết để nâng cao hiệu quả trong công tác quản lý thì Bộ Khoa học và Công nghệ đã ban hành thông tư 21.
Quy định về đo lường đối với lượng hàng hóa đóng gói sẵn. Trong đó đáng chú ý là trong thông tư có quy định về dấu định lượng.
Một nội dung hoàn toàn mới chưa có trong quy định trước đây về quản lý hàng hóa đóng gói sẵn.
Quy định về dấu định lượng có gì đặc biệt? Nó sẽ góp phần hạn chế vi phạm gian lận trong lĩnh vực hàng hóa đóng gói sẵn như thế nào?
Dấu định lượng đây thì thực ra là chỉ sẽ được gắn lên những cái hàng hóa mà gọi là mình gọi là đo lường nhóm 2.
Và nhóm 2 tức là ảnh hưởng đến trực tiếp đến sức khỏe, đến môi trường, đến liên quan đến cái con người.
Đây là nó cũng là một cái sự mà tiếp cận với thông lệ quốc tế mà có nghĩ tiên tiến hơn để mà thể hiện cái trách nhiệm của nhà sản xuất với người tiêu dùng.
Khi anh đưa ra mà anh đủ điều kiện thì anh mới gắn được cái dấu định lượng lên trên đấy để thông báo với nhà sản xuất rằng là thực sự mà nói thì.
Cái dấu định lượng đó tôi đảm bảo cam kết với người tiêu dùng là lượng đảm bảo sắn tôi là đảm bảo.
Thứ hai là đã có sự kiểm soát của cơ quan quản lý nhà nước.
Dạ vâng, một lần nữa xin cảm ơn ông ạ.
Trong phần trả lời phỏng vấn của truyền hình Công an Nhân dân, Chánh thanh tra Bộ Khoa học và Công nghệ đã nhấn mạnh đến vai trò của người tiêu dùng.
Trong cuộc đấu tranh chống lại các hành vi kinh doanh gian dối.
Nhiều chuyên gia cũng cho hay, muốn cơ quan quản lý nhà nước vào cuộc thì phải bắt đầu từ người tiêu dùng.
Vị thế và tiếng nói của người tiêu dùng cần phải được khẳng định hơn nữa.
Trước tiên cái việc xử lý phải từ chính chúng ta.
Chúng ta không thể bỏ qua những hành vi vi phạm của những nhà sản xuất.
Khi mà mỗi người dân phát hiện mà tặc lưỡi cho qua thì rõ ràng là chúng ta đã đồng lõa.
Với cái việc đấy chúng ta phải mạnh mẽ, chúng ta phải bảo vệ quyền lợi của mình.
Bằng cách rằng là phải gửi đơn khiếu nại, tố cáo đến các cơ quan nhà nước có thẩm quyền để bảo vệ quyền lợi của mình.
Vai trò của người tiêu dùng ở đây là chỗ nào?
Chính là tay mắt nhân dân.
Bởi người tiêu dùng là người bị thiệt hại.
Mà người mà chứng kiến cái việc ấy.
Kể cả cá nhân mình phát hiện ra cũng như là người khác phát hiện ra.
Thế thì mình lên tiếng thông tin cơ quan chức năng để mà có xử lý.
Thì tôi cho cái đấy rất là quan trọng.
Và như vậy góp phần làm cho cái gian lận trong đo lường nó sẽ giảm đi.
Chứ nó không như thế này thì nó cứ ngang nhiên tồn tại thôi.
Trong tháng 11 tới đây, Bộ Khoa học và Công nghệ sẽ chính thức công bố tên những doanh nghiệp.
Đang có hành vi lừa dối người tiêu dùng để trục lợi.
Từ hàng đóng gói sẵn.
Công tác hậu kiểm đối với hàng đóng gói sẵn cũng sẽ được siết chặt hơn.
Nhưng để các doanh nghiệp thực sự sợ.
Có lẽ người tiêu dùng phải thay đổi cách ứng xử của mình.
Thậm chí là tẩy chay sản phẩm.